Phương pháp 5S trong y tế hiện được áp dụng ở nhiều bệnh viện từ trung ương đến địa phương.
Ngăn chặn sự xuống cấp của cơ sở hạ tầng, giảm thiểu thời gian cho việc tìm kiếm vật tư.
Hồ sơ cũng như tránh sự nhầm lẫn.
Với mô hình này, nhiều bệnh viện đã có những thay đổi tích cực một cách rõ rệt.
S là các chữ cái đầu theo nghĩa gốc trong tiếng Nhật Bản.
Của các từ sàng lọc, sắp xếp, sạch sẽ, săn sóc và sẵn sàng.
Thứ tự này cũng chính là quy trình để áp dụng trong nhiều lĩnh vực.
Khi triển khai, không ít bệnh viện gặp khó khăn lúng túng.
Nhiều phương pháp còn mới đối với nhân viên của khoa, phòng.
Thực hiện 5S đòi hỏi ý thức tự giác, sự tỉ mỉ, đầu tư nhiều thời gian nên dễ gây nản chí.
Tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Phương pháp 5S đã được triển khai tại tất cả các khoa phòng thuộc bệnh viện từ năm 2000.
Và cho thấy nhiều tín hiệu tích cực.
Từ khi mà áp dụng thì thấy cái môi trường cảnh quan của bệnh viện.
Và của các khoa phòng là thấy ngăn nắp và sạch sẽ hẳn lên.
Và bản thân người bệnh người ta đến bệnh viện.
Người ta cũng có rất là nhiều những đăng những cái bài viết ở trên các trang mạng xã hội đấy.
Người ta cũng khen bệnh viện rất là nhiều.
Và người ta từ đó thì tôi cũng nghĩ rằng là bệnh nhân người ta cũng sẽ tin tưởng bệnh viện hơn.
Và từ những cái mà người ta, từ cái nhỏ nhất mà mình làm tốt thì những cái lớn hơn mình sẽ làm tốt hơn.
Hướng đến môi trường làm việc khoa học hiệu quả cho các cán bộ, nhân viên y tế.
Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí đã quyết tâm triển khai thực hiện mô hình quản lý chất lượng 5S.
Nhằm cải tiến chất lượng hoạt động khám chữa.
Nhu cầu của người bệnh luôn thay đổi.
Việc áp dụng cẩn thận nguyên tắc 5S là điểm khởi đầu trong sự phát triển những hoạt động cải tiến.
Để bảo đảm dịch vụ y tế dễ tiếp cận, thích hợp và giá cả phù hợp hơn cho tất cả người bệnh.
Người bệnh được điều trị trong môi trường phòng bệnh đầy đủ, gọn gàng, không gian xanh, sử dụng nước sạch.
Nhà vệ sinh sạch sẽ hơn, phòng ngừa lây nhiễm chéo do việc quản lý chất thải tốt hơn.